Liên quan tới thông tin về ba du khách từ thành phố Hồ Chí Minh đến Hồng Kông nhiễm COVID-19.
Sở Y tế tp hcm cho biết đơn vị này đã làm việc với cơ quan chức năng tại Hồng Kông.
Và được biết kết quả xét nghiệm 3 hành khách từ thành phố Hồ Chí Minh đến Hồng Kông.
Dương tính với chủng Delta chứ không phải biến thể Omicron như thông tin trước đó.
Sở Y tế tp Hcm thông tin thêm, cơ quan chức năng Hồng Kông đã giải mã trình tự gen.
Của ba du khách bay từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi giải mã ba du khách mắc biến chủng Delta.
Liên quan đến biến thể Omicron, hiện nay các bộ phận chức năng đã có sự kiểm tra sát sao.
Cũng như là giám sát chặt chẽ đặc biệt đối với đối tượng người nước ngoài nhập cảnh.
Bằng đường hàng không và hàng hải.
Sở Y tế tp hcm khẳng định tính tới hiện tại, biến thể Omicron chưa xuất hiện.